Xuất hiện của biến thể Omicron, một biến thể được xem là tồi tệ nhất, sở hữu các siêu đột biến đang khiến cả thế giới phải lo ngại.
Đặc biệt là ở khả năng lây nhiễm cũng như lẩn tránh miễn dịch từ vaccine tốt hơn so với những biến chủng hiện nay.
Bao gồm cả Delta, biến thể đang chiếm ưu thế toàn cầu.
Nhưng cụ thể, sự xuất hiện của Omicron sẽ gây ảnh hưởng thế nào với những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine?
Lấy ví dụ tại Anh, hiện tại toàn bộ các vaccine được cấp phép tại đây hoạt động bằng cách huấn luyện cho hệ miễn dịch chống lại các gai protein.
Cấu trúc được virus corona gây bệnh COVID-19 sử dụng để xâm nhập vào tế bào, mà cụ thể là gắn với thụ thể ACE2.
Biến thể Omicron sở hữu tới 30 đột biến ở gai protein, trong đó có 10 đột biến liên quan đến cái gọi là RBD, tạm dịch liên kết thụ thể.
Một khu vực đặc biệt cho phép virus bám vào thụ thể tế bào.
Để so sánh, Delta chỉ có hai đột biến ở RBD.
Tuy nhiên, ngay cả với ngần ấy thay đổi, vẫn sẽ có những khu vực mà kháng thể và tế bào T, lympho T, tế bào tạo miễn dịch có thể phản ứng.
Nếu nhìn vào tổng thể các đột biến, bức tranh trông rất kinh khủng, giống như toàn bộ những kháng thể quan trọng nhất đều trở nên vô dụng.
Danny Arben, giáo sư miễn dịch học từ Đại học Imperial College London.
Tuy nhiên, các thông tin có được từ Nam Phi cho thấy tình hình không đến mức quá nghiêm trọng.
Những người được đưa tới bệnh viện chủ yếu đều chưa tiêm chủng nên có lẽ vaccine vẫn đang bảo vệ tốt.
Chưa kể tế bào T còn có chức năng huấn luyện tế bào sản sinh kháng thể trước các rủi ro mà nó phải đối mặt.
Chúng tôi đều cho rằng tế bào T có thể nhận ra sự khác biệt giữa các biến chủng và nó có thể cho bạn sự bảo vệ nhất định.
Armen bổ sung.
Thực tế cho thấy những người đã tiêm chủng hai mũi vẫn có thể nhiễm biến thể Delta, dù tỷ lệ thấp hơn 3 lần so với những người chưa tiêm.
Ngoài ra, người đã tiêm chủng giảm được nguy cơ tử vong tới 9 lần nếu chẳng may nhiễm bệnh.
Theo giáo sư Paul Morgan, nhà miễn dịch học từ Đại học Cardiff, Anh, điều này có thể cũng đúng với Omicron.
Tôi nghĩ mức bảo vệ giảm đi thay vì mất hoàn toàn.
Virus sẽ không thể loại bỏ toàn bộ các biểu mô trên bề mặt, vì nếu làm như vậy, các gai protein sẽ không thể hoạt động nữa.
Nghĩa là dù kháng thể và tế bào T từng chống lại các biến chủng trước kia có khả năng không hiệu quả, sẽ vẫn còn một phần nào đó có tác dụng.
Cũng theo Morgan, việc tăng cường miễn dịch cho cộng đồng bằng mũi tiêm thứ ba sẽ là một nước đi tốt.
Dù phân nửa, thậm chí là 2 phần 3 miễn dịch không còn tác dụng, bạn vẫn sẽ còn một ít kháng thể.
Và việc bổ sung thêm đương nhiên vẫn là tốt hơn.
Với những người đã tiêm chủng hai mũi rồi với nhiễm Delta, viễn cảnh với họ có phần tươi sáng hơn.
Nhóm này sẽ sở hữu một hệ miễn dịch rất rộng, đủ để xử lý phần lớn các biến chủng mới.
Trích lời David Matthew, giáo sư virus học từ Đại học Brighton, Anh.
Nguyên nhân là bởi những người này đã tiếp xúc với virus và các gai protein từ cả Delta qua lây nhiễm.
Lẫn cả trùng học từ Vũ Hán qua vaccine.
Có nghĩa là bạn đã có kháng thể cho cả chủng gốc lẫn chủng mới, cùng lượng tế bào T phủ rộng.
Nỗi lo lớn nhất sẽ dành cho những người đến nay vẫn chưa chịu tiêm chủng.
Biến thể mới có khả năng sẽ lây nhiễm mạnh hơn cả Delta.
Viễn cảnh xảy ra là nó sẽ tìm được những người chưa tiêm chủng nhanh hơn và đẩy họ vào bệnh viện.
Qua đó làm tăng áp lực cho hệ thống y tế.
Matthew nhận xét, điều này có thể dẫn đến một lệnh phong tỏa mới.
Trong trường hợp số ca nhập viện vượt quá ngưỡng đáp ứng của hệ thống y tế.
Trong tình cảnh này, các chuyên gia cho biết vẫn sẽ có những mặt tích cực để con người hy vọng.
Đầu tiên là việc chúng ta vẫn chưa biết khả năng thực sự của biến thể Omicron.
Trước cộng đồng có độ phủ vaccine rộng.
Rất có khả năng những người đã tiêm đủ hai mũi, thậm chí là ba mũi vaccine hiện hành được bảo vệ trước nó.
Tiến sĩ Peter English, một cố vấn dịch bệnh đã về hưu cho hay.
Nhưng cũng có thể các vaccine hiện nay chẳng làm được gì trước Omicron cả.
Chúng ta chưa có đủ thông tin để biết được chuyện này.
Một lý do nữa là sự tồn tại của thuốc kháng virus như.
Molnupiravir được cho là sẽ vẫn phản ứng tốt với biến thể Omicron.
Tại Anh, gần 500.000 liều thuốc này sẽ được phân phát cho bệnh nhân COVID cao tuổi.
Và những người đang có hệ miễn dịch yếu.
Ngoài ra, những phương pháp điều trị hiện hành như dexamethasone.
Nhiều khả năng sẽ vẫn hiệu quả vì nó nhắm vào phản ứng cơ thể.
Thay vì tấn công trực tiếp vào virus.
Và cuối cùng, khả năng biến chuyển và đáp ứng của các loại vaccine hiện nay.
Cũng là rất nhanh nhờ vào công nghệ mới.
Nếu như thực sự Omicron có thể né tránh được hoàn toàn miễn dịch từ vaccine.
Công nghệ mRNA.
Và vaccine vector định hướng cho phép sửa đổi vaccine rất nhanh.
Để đáp ứng với biến thể mới.
Nghĩa là sẽ có vaccine mới được tạo ra rất nhanh để dành riêng cho nó.
Có khi chỉ trong vài tháng.
Không thể chối bỏ được việc Omicron đang là một thách thức lớn.
Trên con đường thoát khỏi đại dịch của nhân loại.
Nhưng dựa trên những gì chúng ta biết.
Nó khó lòng đưa thế giới trở về thời kỳ giống như cách đây một năm.
Quan trọng hơn, càng nhiều người tiêm chủng.
Khả năng thoát khỏi đại dịch sẽ càng hiện rõ.
Trong bối cảnh nhiều nước đóng cửa câu giờ.
Cho tới khi hiểu hơn về Omicron.
Các chuyên gia khuyến cáo Việt Nam nên làm tương tự.
Và sớm giải mã gen để phát hiện biến thể mới.
Theo tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến.
Sự xuất hiện của biến thể Omicron từ Nam Phi.
Gợi nhớ tới giai đoạn chủng virus Delta Ấn Độ.
Gây nên đợt khủng hoảng dịch toàn cầu.
Delta được phát hiện lần đầu vào tháng 12 năm 2020.
Nhưng đến cuối tháng 4 năm 2021.
Chủng này mới xuất hiện tại Yên Bái, Việt Nam, bệnh nhân 2857.
Độ trễ này là nhờ các chính sách siết chặt.
Và cách ly nghiêm ngặt với người nhập cảnh mà Việt Nam thực hiện giai đoạn đó.
Tuy nhiên, virus đến chậm cũng không khiến tình hình dịch bệnh.
Tại Việt Nam khá hơn nhiều so với các quốc gia khác.
Dịch lan nhanh tại các tỉnh phía Bắc và thậm chí bùng mạnh mẽ.
Lan rộng trên cả nước khi xuất hiện tại thành phố Hồ Chí Minh hồi tháng 5.
Hơn 23.000 người đã qua đời sau hơn 5 tháng chống dịch.
Biến thể Delta chỉ vừa tương đối được kiểm soát tại Việt Nam.
Thì sự xuất hiện của biến thể Omicron ở một số quốc gia vào cuối năm.
Thời điểm của nhiều dịp lễ Tết.
Làm dấy lên mối lo ngại về làn sóng dịch thứ năm.
Tạm thời đóng cửa một số đường bay quốc tế.
Tích cực giải mã gen các ca nhập cảnh dương tính.
Tuân thủ 5K, khẩn trương tiêm vaccine mũi ba.
Là những biện pháp mà những chuyên gia y tế đề xuất để đón đầu biến thể Omicron.
Trước hết phải phát hiện được biến thể mới này.
Muốn phát hiện thì chỉ có duy nhất là cách giải mã gen.
Bác sĩ Nguyễn Thanh Trường, Phó Giám đốc điều hành Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm.
Nêu quan điểm khi nói về sự chuẩn bị để ứng phó với biến thể mới.
Là đơn vị thường xuyên giải mã gen các chủng virus SARS-CoV-2 tại tp hcm.
Từ khi bùng phát dịch đến nay.
Lãnh đạo Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm cho rằng.
Để phát hiện biến thể mới cần quan tâm đến người nhập cảnh.
Trường hợp nào nhập cảnh dương tính thì chắc chắn phải giải mã gen.
Số đó không nhiều có thể làm được.
Còn giải mã hết các ca dương tính trong cộng đồng thì mong manh quá.
Không khác nào mò kim đáy biển, bác sĩ Trương nói.
Bác sĩ Nguyễn Thanh Tường cho biết, sắp tới.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới có thể phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
HCDC để giải mã gen của nhóm này nhằm đảm bảo phát hiện biến thể sớm nhất có thể.
Song song với đó, các chuyên gia cho rằng.
Các trường hợp nhập cảnh phải được cách ly chặt chẽ, không để lây lan ra cộng đồng.
Hiện, Việt Nam cách ly người nhập cảnh trong vòng một tuần.
Người tiêm đủ vaccine âm tính với sars cov hai.
Bác sĩ Trường gợi ý để ứng phó với Omicron.
Có thể xem xét kéo dài thời gian cách ly. Tiến sĩ Nguyễn Thu.
Và ông Ngô Hoàng Anh, Viện Nghiên cứu Y khoa Woodcock Việt Nam có quan điểm tương tự. Hai chuyên gia khuyến nghị Việt Nam nên xây dựng hệ thống tầm soát các biến thể lưu hành bằng cách giải trình tự gen hoặc thực nghiệm xét nghiệm PCR ngẫu nhiên.
Mẫu bệnh phẩm được thu thập kể cả trong nước hoặc nhập cảnh.
Bên cạnh đó, họ đề xuất áp dụng biện pháp tạm thời là hạn chế nhập cảnh.
Với các nước có biến thể đang lưu hành, có vị trí liền kề.
Những biện pháp này nên được duy trì đến khi Việt Nam có đầy đủ hiểu biết về biến thể.
Và ảnh hưởng đến hiệu lực của vaccine hoặc hệ thống y tế đã đủ sẵn sàng.
Đón một đợt bùng phát mới.
Hai chuyên gia từ Viện Woolcock kiến nghị.
Nói về việc chuẩn bị cho biến thể Omicron.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Hòa, giám đốc trung tâm y tế quận Gò Vấp.
Địa phương đầu tiên chịu ảnh hưởng nặng của biến thể Delta tại tp hcm cho rằng.
Giải pháp vẫn là chống dịch triệt để.
Y chang như đang làm có nghĩa là không nhiễm là tốt nhất.
Ở cấp độ thành phố, ông đề nghị giám sát dịch tễ qua theo dõi các luồng đi biến động dân cư.
Đặc biệt là người đến về từ nước ngoài cần được lấy mẫu giám sát dịch tễ.
Để xem có nhiễm biến thể Omicron hay không.
Nếu phát hiện thì sớm báo động cho thành phố.
Còn ở góc độ địa phương, ông Hòa chia sẻ không thể phát hiện người bệnh nhiễm.
Với biến thể Delta hay Omicron chỉ qua xét nghiệm thông thường.
Do đó, các địa phương tiếp tục những công việc đang làm.
Quan trọng là công tác giám sát dịch tễ từ các cấp trên.
Trong khi Việt Nam chưa có chính thức có động thái đóng cửa biên giới.
Với các quốc gia xuất hiện biến thể mới.
Thì nhiều nước trên thế giới đang có xu hướng siết chặt nhập cảnh.
Nhằm câu giờ cho đến khi hiểu rõ hơn về Omicron.
Nhật Bản cùng Iceland và Maroc là ba quốc gia cấm tuyệt đối tất cả các du khách nước ngoài.
Trong khi đó, Australia trì hoãn việc mở lại biên giới trong 2 tuần.
Mỹ và Liên minh châu Âu EU từ ngày 29 tháng 11 bắt đầu cấm chuyến bay.
Từ Nam Phi và khu vực lân cận.
Bốn nước Đông Nam Á gồm Malaysia, Thái Lan, Philippines và Singapore.
Đã xét đi lại với các nước phía Nam châu Phi.
Yêu cầu cách ly người nhập cảnh trong những ngày qua.
Anh cũng cấm nhập cảnh đối với người đến từ Nam Phi và năm nước láng giềng.
Những động thái tương tự đã được áp dụng tại Ấn Độ, Iran, Brazil và Canada.
Nói về kinh nghiệm từ đợt dịch cho đến biến thể Delta.
Bác sĩ Nguyễn Trung Hòa nhận định Delta có khả năng lây nhiễm nhanh, độc lực cao.
Omicron được dự báo còn lây lan mạnh hơn.
Do đó, kinh nghiệm là cần kiểm soát không để biến thể mới lan rộng.
Trước câu hỏi về việc có nên siết chặt biện pháp hành chính.
Bác sĩ Hòa nhắc lại chủ trương hiện nay là thích ứng an toàn và linh hoạt.
Do đó, nếu cần thiết thì phải đặt vấn đề về biện pháp hành chính theo từng đối tượng nhiễm.
Ví dụ, nhóm A có tỷ lệ cao nhiễm biến thể mới thì cần phân tích nguyên nhân.
Rồi đưa ra quy định để kiểm soát nhóm này.
Song song đó, việc tiêm mũi ba đặc biệt là cho nhóm ưu tiên, nhân viên y tế.
Người bệnh nền cao tuổi để giảm nguy cơ chuyển nặng, tử vong là điều cần khẩn trương thúc đẩy.
Việc này là nhằm bảo vệ những nhóm yếu thế về sức khỏe trong xã hội.
Cùng quan điểm, tiến sĩ Nguyễn Thu Anh và ông Ngô Hoàng Anh cho rằng.
Việt Nam cần xây dựng chiến lược tiêm chủng toàn dân để phủ vaccine an toàn trong thời gian ngắn nhất.
Tiến tới tiêm mũi 3 cho các nhóm nguy cơ, bao gồm người trên 65 tuổi, nhân viên y tế, bệnh nền.
Đặc biệt là những người đã tiêm hai mũi vaccine ngoài hai loại mRNA được cấp phép.
Hệ thống y tế tuyến cơ sở cần được củng cố, gia tăng năng lực lấy mẫu.
Cũng như năng lực xét nghiệm RT-PCR để có thể trả kết quả trong vòng 24 giờ kể từ khi lấy mẫu.
Người dân tiếp tục thực hiện thông điệp 5K.
Việt Nam cũng cần phát triển các loại vaccine để có thể gia tăng khả năng bảo vệ chống lại biến thể này.
Về lý thuyết, sự kết hợp của nhiều đột biến trên protein gai sẽ làm giảm đáng kể hiệu lực của những loại vaccine hiện tại.
Và Delta đã cho chúng ta thấy rõ điều đó.
Như vậy, dù không bị vô hiệu hóa hoàn toàn, khả năng bảo vệ chúng ta khỏi biến thể này sẽ thấp một cách đáng kể.
hay chuyên gia thực viện world cup cảnh báo